Tử vong trong vụ tai nạn lao động, gia đình của nạn nhân MTH đang nén đau thương để tổ chức tang lễ cho Hát. Theo chú ruột của nạn nhân Hát chia sẻ, ngay sau khi nhận được tin Hát không may tử vong do tai nạn lao động, ông gần như chết lặng, chân tay bủn rủn.
Người đàn ông ngoài 50 nén nước mắt cho biết, cháu Hát hiện chưa lập gia đình, đang ở cùng mẹ. Nghe tin cháu mất, mẹ của cháu không kìm được nước mắt, ngã quỵ tại chỗ.
Trước đó, vụ tai nạn trên xảy ra vào khoảng 13 h 30 phút ngày 22 tháng 4 tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái, có trụ sở tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Theo đó, trong lúc nhóm công nhân tiến hành bảo dưỡng, sửa chữa định kỳ máy nghiền số 3 của nhà máy xi măng Yên Bái, đơn vị trực thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Thì bất ngờ xảy ra sự cố tai nạn lao động khiến 7 người tử vong, 3 người bị thương được đưa đi cấp cứu gấp.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do sự cố động cơ điện của máy nghiền đã dẫn đến vụ tai nạn nghiêm trọng.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và các cơ quan chức năng đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Kiểm tra, nắm tình hình và họp bàn, chỉ đạo triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã thành lập ban chỉ đạo do đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh làm trưởng ban.
Với sự tham gia của đồng chí Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, lãnh đạo các sở ngành chức năng và lãnh đạo công ty để chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Đồng thời thành lập các tổ công tác của các huyện để trực tiếp phối hợp, thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình nạn nhân.
Đến thời điểm này, tỉnh đã triển khai các chính sách, giải pháp hỗ trợ ban đầu của tỉnh, của huyện và của công ty đối với các nạn nhân của vụ tai nạn lao động.
Các gia đình có người thân xấu số thiệt mạng đã phối hợp với cấp ủy, chính quyền và các cơ quan chức năng đón đưa người thân về gia đình để lo hậu sự.
Các công nhân bị thương đã được Bệnh viện Đa khoa tỉnh chữa trị tích cực, hiện sức khỏe đã ổn định. Đối với các công việc khác vẫn đang được nỗ lực thực hiện theo kế hoạch.
Bên cạnh đó, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra theo luật định.
Trường hợp cần thiết, có thể đề nghị các cơ quan chức năng của Bộ Công an hỗ trợ thực hiện công tác điều tra để việc điều tra được nhanh chóng và chính xác.
Khi có đủ chứng cứ sẽ khởi tố vụ án để điều tra, xử lý theo quy định.
Đồng thời cũng yêu cầu công ty tạm dừng một số hoạt động để đảm bảo an toàn và phục vụ hoạt động điều tra, chủ động phối hợp chặt chẽ, cung cấp đầy đủ kịp thời, trung thực thông tin theo yêu cầu của cơ quan chức năng để phục vụ cho công tác điều tra.
Ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên sơ thẩm xét xử ba cha con chủ công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát, gồm các bị cáo Trần Quý Thanh sinh năm 1951, Trần Uyên Phương sinh năm 1981, Trần Ngọc Bích sinh năm 1984.
Cùng bị truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, cha con ông Thanh cho vay tiền với lãi suất 3% một tháng, dưới mức cấu thành tội phạm về cho vay lãi nặng theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, khi bên vay vi phạm hợp đồng hoặc chậm trả lãi suất sẽ tăng lên 4,5% một tháng.
Theo đó, khi cho vay, ông Trần Quý Thanh không làm hợp đồng cho vay tiền có cầm cố tài sản.
Mà buộc bên vay là các cá nhân, doanh nghiệp phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án, cổ phần để che giấu việc cho vay bằng hợp đồng giả cách.
Giá trị của các dự án bất động sản ghi trong hợp đồng thấp hơn nhiều lần thực tế.
Tuy nhiên, sau khi bên vay làm thủ tục chuyển nhượng tài sản, hợp đồng giả cách.
Ông Thanh được cho là chỉ đạo hai con gái làm thủ tục sang tên để nắm quyền kiểm soát, định đoạt các bất động sản, vốn góp, cổ phần. Khi bên vay trả đủ gốc và lãi.
Theo thỏa thuận, ông Thanh lại đưa ra các lý do như vi phạm hợp đồng nên mất quyền mua lại.
Phải trả thêm tiền hoặc không cho trả lẻ từng khoản mà bắt trả toàn bộ tiền gốc để không trả lại tài sản.
Cũng theo cáo trạng, từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 11 năm 2020.
Ông Trần Quý Thanh và hai con gái đã lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bốn bị hại với tổng giá trị hơn 1.048 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, gia đình các bị cáo đã nộp hơn 183 tỷ đồng để khắc phục hậu quả vụ án.
Phiên tòa dự kiến kéo dài đến ngày 25 tháng 4.
Ngày 23 tháng 4, thông tin từ Công an huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đơn vị đang tích cực triển khai lực lượng truy bắt một nhóm đối tượng đã mang hung khí xông vào nhà dân.
Tấn công khiến hai người bị thương nặng vừa xảy ra trên địa bàn xã Hà Lâm.
Thông tin ban đầu khoảng 7 giờ 35 phút ngày 23 tháng 4, nhóm giang hồ năm thanh niên đi cùng trên chiếc xe ô tô con.
Mang biển số 49 A 4117 mang theo nhiều mã tấu, dao dựa.
Tìm đến nhà anh Nguyễn Quang Duy, 29 tuổi, ngụ tại thôn 3 xã Hà Lâm.
Lúc này trong nhà, ngoài anh Duy còn có vợ và em trai tên Nguyễn Công Dân, 22 tuổi.
Các đối tượng xông vào nhà và dùng mã tấu, dao dựa truy sát anh Duy và anh Công.
Thế vậy hai người đã cầm hung khí chống trả nhưng bị nhóm đối tượng dồn vào góc tường tấn công rồn rập.
Tất cả diễn biến vụ việc chỉ diễn ra trong vòng gần 5 phút và được camera an ninh nhà anh Duy ghi lại toàn bộ.
Hậu quả, hai nạn nhân đều bị trọng thương, được chuyển về Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình tp Hcm cấp cứu điều trị.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Đạ Huoai đã chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ có mặt khám nghiệm hiện trường.
Được biết, nguyên nhân ban đầu dẫn đến vụ việc là do mâu thuẫn trong lúc vợ chồng anh Nguyễn Quang Duy đi hát karaoke.
Tại một quán karaoke trên địa bàn thị trấn Đạ Mơ ri, giữa vợ anh Duy và một nhân viên nữ tại quán karaoke xảy ra xô xát nhẹ.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc hai bé trai đạp xe đi lang thang đến 500 km, mới đây cha của một trong hai cậu bé đã có mặt.
Tại trụ sở công an xã Giào San, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, đón con trai đi lạc về nhà ở bản Dền Thàng B trên địa bàn.
Theo người này, từ cuối tháng 3, con trai anh Dia là em Lý AC cùng người bạn gần nhà Lù AS đều 15 tuổi đạp xe bỏ nhà đi.
Lý A C là con cả trong gia đình có bốn anh chị em.
Cậu bé học lớp 9 cách nhà 500 mét.
Ngày thường C và các em đi chợ, vợ chồng anh Dia lên nương làm rẫy.
Người cha cho hay, ngày 29 tháng 3, đi làm về anh không thấy C đâu, chỉ nghĩ con sang nhà bạn chơi.
Trước đó thỉnh thoảng con cũng hay đi chơi cùng bạn.
Anh cho biết gia đình chia nhau đi tìm khắp nơi nhưng nhiều ngày không có tin tức gì.
Đến ngày 18 tháng 4, một hộ dân ở huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình sinh sống ven quốc lộ 6.
Phát hiện Lý A C và Lù A S dắt theo xe đạp có biểu hiện đói khát mệt mỏi.
Người dân đưa hai đứa trẻ về nhà tắm rửa, cắt tóc, thay quần áo.
Rồi báo công an huyện Mai Châu tới đón về trụ sở chăm sóc, tìm người thân cho hai cháu.
Một cán bộ công an huyện Mai Châu cho biết, qua lời khai ban đầu.
Lý A C và Lù A S nói không biết nhân thân, lai lịch của bản thân và người thân trong gia đình.
Hai cậu bé nói tiếng Mông, bập bẹ tiếng Kinh, cho biết đi từ huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Từ khoảng 2 tuần trước xuống Hà Nội tìm mẹ.
Hai đứa trẻ cũng khai là anh em cùng cha khác mẹ, sau khi bố mất không biết mẹ đang ở đâu.
Cũng chưa từng thấy mẹ về thăm con, không nhớ mẹ đã đi từ năm nào.
Hai anh em sống nương tựa vào nhau bằng việc lượm phế liệu và sống trong căn lều tạm ven đường.
Vị cán bộ cho biết thông qua báo chí, mạng xã hội và các phương tiện truyền thông đại chúng.
Đến đêm 19 tháng 4, lực lượng chức năng đã liên lạc với người thân.
Gia đình hai cháu ở huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu để xác minh thông tin.
Cha của một trong hai cháu bé cho biết, người quen đọc thông tin tìm người thân trẻ đi lạc của công an huyện Mai Châu.
Nên đã báo với gia đình. Lúc này người cha mới biết con trai và người bạn ở gần nhà bỏ nhà đi.
Sau khi xác minh, chính quyền cho biết hai đứa trẻ bỏ nhà đi từ ngày 29 tháng 3.
Đến thời điểm công an huyện Mai Châu phát hiện, hai cháu đã đi được 21 ngày, tổng quãng đường khoảng 500 km.
Liên quan đến vụ việc, trưởng bản Dền Thàng B, xã Giào San, huyện Phong Thổ cho biết.
Hai cháu Lý A C và Lù A S sống cùng bố mẹ ở bản.
Hai gia đình thuộc hộ nghèo và cận nghèo, chủ yếu làm ruộng.
Theo trưởng ban, đây là lần đầu hai cháu bỏ nhà đi lâu ngày. Trước đó hai cậu bé thỉnh thoảng trốn học đi lang thang.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 23 tháng 4, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội xác nhận phát hiện một cô gái đã tử vong.
Tại hồ Thanh Nhàn trong công viên Tuổi Trẻ, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Vụ việc được người dân báo với lực lượng chức năng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ sáng ngày 23 tháng 4, người dân trong công viên tuổi trẻ bàng hoàng phát hiện.
Một cô gái ở dưới hồ Thanh Nhàn. Một số người dân đã nhanh chóng bơi ra hiện trường, nhưng khi tiếp cận thì xác định nạn nhân đã tử vong.
Theo một số nhân chứng, cô gái trẻ do giận dỗi bạn trai nên đã nhảy xuống hồ nhưng không lên được.
Ngay sau đó, Công an quận Hai Bà Trưng và phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Công an thành phố Hà Nội đã có mặt tại hiện trường.
Đến khoảng 9 giờ 35 phút, lực lượng chức năng đã đưa nạn nhân lên bờ.
Điều tra xác minh bước đầu, xác định nạn nhân là Ngô T B, sinh năm 2001 ở Hà Nội đã tử vong.
Lực lượng chức năng đã khẩn trương điều tra vụ việc và khoanh vùng hiện trường khám nghiệm tử thi.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Cũng trong ngày 23 tháng 4, thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng giải cứu thành công cháu gái 13 tuổi bị lừa bán ra nước ngoài, về tới cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh an toàn.
Nạn nhân là cháu Lò P L, người dân tộc Thái, quê ở huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Trước đó vào khoảng tháng 9 năm 2022, trong lúc lên mạng xã hội Facebook, cháu L có quen một phụ nữ rồi bị đối tượng này rụ rỗ, lôi kéo và bị lừa bán sang Myanmar.
Sau khi sập bẫy, chúng bắt ép cháu L lao động vất vả.
Đến tháng 12 năm 2023, cháu lại bị các đối tượng bán cho một công ty Trung Quốc ở đặc khu kinh tế tỉnh Bò Kẹo, Lào.
Tại đây cháu bị ép lao động, làm việc vất vả, các đối tượng cho cháu L biết nếu muốn thoát khỏi nơi này thì nói với gia đình phải đưa số tiền chuộc là 10.000 nhân dân tệ, tương đương khoảng 350 triệu đồng.
Nên cháu đã tìm cách viết đơn kêu cứu tới Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh. Nhận được thông tin, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã lên kế hoạch giải cứu nạn nhân.
Sau khi giải cứu thành công cháu L, lực lượng chức năng đã tiến hành bàn giao cháu cho tổ chức trẻ em Rồng Xanh tại Hà Nội để hỗ trợ tâm lý, sức khỏe trước khi bàn giao cháu cho gia đình.
Mới đây, thông tin từ Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 giờ chiều cùng ngày, người đàn ông chạy xe máy biển số tp Hcm trên đường Nguyễn Thị Chọn, hướng ra đường Liên ấp 2.
Và khi đến gần giao lộ Nguyễn Thị Trọn, Lê Thị Ngay, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh thì xảy ra tai nạn tử vong tại chỗ.
Công an huyện Bình Chánh sau đó phong tỏa hiện trường, khám nghiệm điều tra nguyên nhân.
Người gặp tai nạn tử vong được xác định tên S, 29 tuổi, quê Tiền Giang, hiện thuê trọ ở huyện Bình Chánh.
Theo người thân, vào trưa cùng ngày, sau khi đi làm về, anh S qua nhà người thân bên vợ để thăm, chơi đùa cùng con nhỏ.
Khi anh trên đường quay về nhà trọ thì gặp tai nạn thương tâm.
Hình ảnh từ camera an ninh gần đó cho thấy anh S chạy xe máy.
Khi đến khu vực trên thì loạng choạng chưa rõ nguyên nhân.
Nạn nhân sau đó ngã xuống đường đúng lúc xe máy cày chở vật liệu xây dựng chạy tới và xảy ra tai nạn.
Nguyên nhân vụ việc hiện đang được điều tra làm rõ.
Theo phản ánh của người dân, mới đây một hộ dân trên địa bàn ở thôn Như Phượng Hạ, xã Long Hưng, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Liên tiếp 3 ngày bị tạt chất bẩn vào nhà.
Được biết, ngôi nhà bị tạt chất bẩn là của ông Đoàn Văn Vượng, sinh năm 1990.
Theo ông Vượng, gia đình ông đang xây nhà tại một thửa đất ở khu đô thị mới Văn Giang.
Ngày 12 tháng 4, khi ông lên công trình thì thấy nhà bị ai đó đổ chất thải, hỗn hợp mắm tôm và dầu linh.
Ngay sau đó, ông chụp ảnh hiện trường, dọn sạch để tiếp tục thi công.
Đến sáng 13 tháng 4, ông Vượng lại phát hiện ngôi nhà đang thi công bị hắt sơn đen lên hai cột ngoài sảnh chính.
Gia đình nạn nhân cho biết, 2 ngày liên tiếp nhà bị đổ chất bẩn.
Do nghi ngờ người thực hiện hành vi có chủ đích, gia đình đã trình báo gửi đơn lên công an thị trấn Văn Giang.
Theo ông Vượng, sự việc không những gây bất an cho gia đình ông mà còn ảnh hưởng tới những người trực tiếp xây dựng công trình ở đây.
Tiếp đó vào dạng sáng ngày 14 tháng 4, đối tượng lạ tạt chất bẩn vào nhà riêng của gia đình ông Vượng.
Ông Vượng cho biết trong thời gian xây dựng công trình cũng như làm ăn kinh tế, gia đình ông không gây mâu thuẫn với ai.
Chính vì thế ông rất lo lắng về sự việc.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Long Hưng, huyện Văn Giang cho biết, ngay sau khi phát hiện sự việc.
Chính quyền địa phương đã phối hợp với công an huyện triển khai các bước để sớm tìm ra các đối tượng thực hiện hành vi đổ chất thải vào nhà dân.
Vị cán bộ cho biết thêm, ông Đoàn Văn Vượng là một công dân bình thường trên địa bàn.
Ông Vượng thực hiện rất tốt các quy định của xã hội.
Trong khi chờ đợi kết quả điều tra, gia đình ông Vượng hy vọng cơ quan chức năng sớm tìm ra thủ phạm.
Đồng thời có những biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, chỉ cách thủ đô Hà Nội khoảng hơn 150 km, đảo Cát Bà đang trở thành điểm đến lý tưởng của nhiều gia đình bạn trẻ.
Cho những chuyến nghỉ dưỡng ngắn ngày, đặc biệt là vào dịp cuối tuần.
Do lượng khách dồn về quá đông khiến cho bến phà mới Đồng Bài quá tải, người dân xếp hàng hơn một tiếng để lên phà.
Được biết từ ngày 1 tháng 3, bến phà Đồng Bài thay thế bến phà Gót để vận chuyển khách từ đất liền ra đảo Cát Bà.
Khoảng cách từ bến Đồng Bài đến bến Cái Viềng, đảo Cát Bà là 1,86 km, dài hơn tuyến cũ 120 m.
Thời gian di chuyển qua eo biển Cát Hải lâu hơn khoảng 10 phút.
Cảnh tượng bến phà đông đúc diễn ra vào hai ngày cuối tuần 20 và 21 tháng 4 trước thềm kỳ nghỉ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Ô tô xếp hàng dài từ 500 đến 700 mét, từ bến phà ra gần đường cao tốc Tân Vũ - Lạch Huyện.
Được biết những năm gần đây, nhu cầu du lịch đảo Cát Bà tăng cao.
Công ty đã kín lịch từ nay đến hết kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Khách chủ yếu chọn nghỉ dưỡng tại khách sạn trên đảo Cát Bà.
Vì lượng khách đổ về đảo quá đông, nhiều du khách phàn nàn đã phải đợi rất lâu.
Chen chúc giữa trời nắng mới có thể lên được phà ra đảo Cát Bà.
Điều này gây ra không ít phiền toái, ảnh hưởng trải nghiệm du lịch của người dân.
Đại diện Flamingo Cát Bà cho biết, từ tháng 4 đến tháng 9 được xem là mùa du lịch cao điểm ở Cát Bà.
Dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, đơn vị này đã hết phòng từ cách đây cả tháng, chủ yếu là khách đặt theo đoàn.
Dịp cuối tuần lượng khách thường đông hơn so với ngày thường.
Năm nay dịp nghỉ lễ kéo dài 5 ngày, Flamingo Cát Bà đạt mức công suất phòng như kỳ vọng.
Quỹ phòng dịp này đã hết từ lâu, khách thường đặt phòng cách đây cả tháng, thậm chí 2 tháng.
Theo đại diện Ban Quản lý Bến phà Đồng Bài Cái Viềng cho biết vào ngày cuối tuần.
Người dân và các phương tiện xếp hàng chờ lên phà giờ cao điểm sáng, trưa, chiều và phải mất ít nhất khoảng một tiếng để sang bên kia sông.
Dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 tại đảo Cát Bà, chính quyền huyện đảo Cát Hải tổ chức lễ hội làng cá và khai trương mùa du lịch với hàng loạt sự kiện thu hút người dân và du khách.
Đại diện Ban Quản lý Bến Phà cho biết, những ngày cuối tuần dù chưa phải dịp nghỉ lễ, nhưng tình trạng ùn tắc thường xuyên tái diễn giờ cao điểm.
Nhiều đoàn khách người nước ngoài đi bộ và sử dụng phương tiện công cộng và xe hợp đồng để ra đảo Cát Bà.
Đặc biệt trong ngày 20 tháng 4, khách đi bộ xuống phà tập trung đông đúc. Tuy nhiên lúc này phà bị mắc cạn, không thể rời bến.
Du khách được yêu cầu đi ngược lên phía trên, chở phương tiện khác ra kéo phà vào, dẫn đến tình trạng người đi bộ nhốn nháo trên bến như hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội.
Tại đầu bến phà Đồng Bài, nhiều ô tô gặp khó khăn khi đánh lái lúc lên bờ.
Nếu không được các nhân viên bến phà sử dụng hộp sắt, gỗ cây kích thì phương tiện dễ bị sập gầm, hỏng xe bởi độ dốc của mái phà lớn.
Điều này đã kéo dài thời gian di chuyển của mỗi chuyến phà.
Ngoài ra, năng lực vận tải vẫn không thay đổi với 5 phà lớn và 3 phà nhỏ.
Trong khi lịch trình bến phà mới dài hơn bến cũ, thời gian di chuyển trên sông tăng thêm 10 phút một chuyến.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, một doanh nghiệp đang khẩn trương đóng mới 5 chiếc phà hiện đại.
Tốc độ di chuyển nhanh hơn và sức chứa lớn hơn nhằm nâng cao năng lực vận hành cho bến phà mới trong mùa du lịch cao điểm sắp tới.
Đại diện Ban Quản lý Bến Phà cho biết thêm, dự kiến vào dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, bến sẽ duy tu, bảo dưỡng phương tiện hiện có.
Huy động toàn bộ hệ thống phà, tối đa nhân lực vận hành đảm bảo an toàn cho người dân và du khách, không để tái diễn tình trạng ùn tắc.
Thưa quý vị, dự đoán trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 đến mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày sắp tới, nhu cầu đi, đặc.
Hàng không sẽ vô cùng nhộn nhịp.
Mới đây, Cục Hàng không Việt Nam đã áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1.
Tại các cảng hàng không, sân bay, các cơ sở cung cấp dịch vụ không lưu tại các cảng hàng không.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho người dân trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Cụ thể, biện pháp an ninh thắt chặt tại cảng hàng không Nội Bài, Tân Sơn Nhất, Buôn Ma Thuột.
Pleiku, Liên Khương từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5.
Tại cảng hàng không Điện Biên và cơ sở không lưu tại cảng hàng không Điện Biên từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 12 tháng 5.
Nhà chức trách hàng không yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV, Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam VATM chủ động phối hợp với cơ quan công an địa phương kịp thời nắm bắt tình hình.
Sẵn sàng xử lý tình huống phát sinh.
Cục Hàng không nhắc nhở các đơn vị nghiêm túc thực hiện các biện pháp kiểm soát an ninh hàng không.
Theo chương trình an ninh hàng không, quy chế an ninh hàng không đã được phê duyệt, ra soát, chuẩn bị sẵn sàng các phương án ứng phó khẩn nguy cần thiết.
Song song đó, các cảng hàng không chủ động bố trí bổ sung nhân sự, trang thiết bị cần thiết khi lưu lượng hành khách thông qua các cảng hàng không.
Sân bay tăng và tăng cường kiểm tra, đôn đốc quản lý, nâng cao ý thức cảnh giác, tinh thần trách nhiệm, bảo đảm thực hiện nghiêm túc các quy trình, quy định trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Đối với các hãng hàng không Việt Nam, Cục yêu cầu rà soát, duy trì tốt các quy trình, thủ tục bảo đảm an ninh hàng không thuộc trách nhiệm của hãng bay.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với cảng vụ hàng không và lực lượng kiểm soát an ninh hàng không trong việc xử lý các trường hợp vi phạm quy định về an ninh.
An toàn tại khu vực làm thủ tục hàng không, khu vực hạn chế và trên máy bay theo quy trình xử lý vụ việc vi phạm an ninh hàng không.
Thưa quý vị, lễ hội đền Thái Vi là một trong những lễ hội truyền thống đã có từ lâu đời tại Ninh Bình. Do.
Cứ đều đặn vào ngày 14 đến ngày 15 tháng 3 âm lịch hàng năm, lễ hội này lại được tổ chức với sự thành kính của người dân địa phương và sự mong chờ của du khách thập phương.
Đền Thái Phi là nơi thờ tự linh thiêng của Vương triều Trần do Thái Thượng Hoàng Trần Thái Tông, vị vua đầu tiên của nhà Trần xuất gia vi hành, lập vào năm 1200.
Trải qua hàng trăm năm, ngôi đền vẫn uy nghiêm tráng lệ, ngày nay là nơi để chiêm bái và thắng cảnh.
Đều đặn vào ngày 14, 15 tháng 3 âm lịch hàng năm, tại ngôi đền hàng trăm năm tuổi này, lễ hội đền Thái Vi.
Một lễ hội truyền thống của nhân dân địa phương được tổ chức.
Đây là lễ hội lớn nhất trong năm của người dân xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư để tưởng nhớ công ơn của các vị vua Trần.
Đặc biệt là vua Trần Thái Tông, người đã có công chiêu dân lập ấp ở xã Ninh Hải.
Lễ hội được tổ chức theo quy mô cấp xã với nhiều nghi thức của phần lễ, đảm bảo tính trang nghiêm như lễ mở cửa đền, rước kiệu, dâng hương, lễ tạ.
Các đội kiệu, đội cờ, đội chiêng trống của các thôn trên địa bàn xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư được rước từ sân đình Các đến sân Rồng, đền Thái Vi.
Sau lễ rước kiệu, các đoàn đại biểu và nhân dân sẽ vào dâng hương, tế lễ để cầu mong một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt, vạn sự bình an.
Tham gia lễ hội, nhân dân và du khách sẽ được hòa mình vào không gian văn hóa đặc sắc của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Với những nghi lễ dân gian truyền thống cùng các trò chơi dân gian như tổ tôm điếm, đua thuyền, kéo co.